Ngày 5 tháng 4, lực lượng công binh Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Cà Mau đã đến thu gom quả bom napalm nặng khoảng 75 kg.
Tại hộ gia đình nhà ông Nguyễn Văn Hoàng ở ấp Bình Minh 1, xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Quả bom này được ông Nguyễn Văn Hoàng phát hiện trong lúc gia đình ông đưa máy vào cuốc đất ruộng lên.
Đã phát hiện và trình báo với các ngành chức năng.
Thời gian qua, nhiều vật liệu nổ sau chiến tranh được người dân huyện Trần Văn Thời phát hiện.
Báo cáo kịp thời để các ngành chức năng đến thu gom xử lý.
Trước đó, lực lượng công binh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Cà Mau cũng đã đến thu gom một quả bom napalm còn khá nguyên vẹn.
Nặng khoảng 350 kg, được người dân ở ấp 10C xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời phát hiện, trình báo.